Tụ tập đánh bạc, 12 đối tượng vừa bị công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang tạm giữ, thu giữ trên 70 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan đến việc đánh bạc.
Vào khoảng 11 giờ trưa ngày 1 tháng 1, công an huyện Châu Thành bắt quả tang tụ điểm đá gà ăn tiền.
Tại một bãi đất trống có nhiều kênh rạch và ruộng lúa thuộc ấp Hòa Lộc, xã Thạnh Lộc.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ 12 đối tượng cùng nhiều xe máy, 5 con gà, một cân đồng hồ, 70 triệu đồng.
Cùng một số tăng vật có liên quan đến việc đánh bạc.
Được biết tụ điểm này hoạt động được hơn một tháng nay với phương thức hết sức tinh vi.
Có phân công người canh đường cảnh giới từ xa.
Khi phát hiện có lực lượng công an, các đối tượng đã nhảy xuống kênh rạch để tẩu thoát nhưng vẫn bị bắt giữ.